Sinh ra trong một gia đình nghèo tại một vùng quê của tỉnh Thanh Hóa, sau một thời gian dài lăn lộn ngoài cuộc sống, đến năm 2017 thì anh lọt vào top 15 doanh nhân trẻ khởi nghiệp xuất sắc nhất toàn quốc.
Và câu chuyện khởi nghiệp ngày hôm nay thì chúng tôi muốn kể về các bạn về chàng trai ấy, chàng trai Bùi Tiến Thành. Xin chào bạn.
Tốt nghiệp khoa Quản trị Kinh doanh, trường Đại học Hồng Đức năm 2000.
Sau 7 năm, với những nỗ lực vươn lên, chàng trai Bùi Tiến Thành giờ đây đã là chủ tịch hội đồng quản trị, giám đốc công ty Tiến Thành Thảo, một công ty chuyên về kho vận và phân phối văn phòng phẩm tại Thanh Hóa và các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Ghi nhận những thành công của anh, vào năm 2017, Bùi Tiến Thành vinh dự được bình chọn là một trong 15 doanh nhân trẻ khởi nghiệp xuất sắc nhất toàn quốc do Trung ương Đoàn trao tặng.
tốt nghiệp khoa quản trị kinh doanh trường đại học hồng đức năm hai nghìn mười
tốt nghiệp khoa quản trị kinh doanh trường đại học hồng đức năm hai nghìn mười bảy
Sửa nhà, thuê cái nhà rất là rẻ thôi, có 3 triệu thôi.
Và ba anh em là cứ thế là cày cuốc.
Rong ruổi trên mọi nẻo đường này, khắp tất cả mọi cái.
Lập nghiệp để mình làm.
Để mình khởi nghiệp cho đến bây giờ.
Thì cái quan điểm kinh doanh của Thành như thế nào?
Từ xưa đến giờ thì cái quan điểm thì mỗi người có một chí hướng khác nhau.
Mình thì đặt ra cái mục tiêu, cái tiêu chí trong công việc là.
Bước vững chắc và đề cao hệ thống.
Tất cả một cái bước đi của mình thì đều được sự tính toán cân nhắc rất là kỹ.
Và bao giờ trước một quyết định rất lớn khi có thời gian.
Thì mình đều nhờ tư vấn, tham vấn thêm từ những người có kinh nghiệm.
Và mình rất là đề cao cái tính hệ thống.
Đây thì triển khai bất cứ một việc gì thì mình sẽ cố gắng xây dựng một hệ thống.
Một cái nó trơn tru nhất, nó bài bản nhất.
Thì có thể thời gian đầu tiên nó rất là vất vả, nó rất là tốn nhiều chi phí.
Nhưng mà khi mà tất cả một cái đã trơn tru rồi thì.
Thì mọi việc thì sẽ.
Sẽ rất là ổn hơn, rất là tốt hơn.
Trong quá trình khởi nghiệp cho đến thời điểm này.
Thì có giai đoạn nào mà Thành cảm thấy là mình rất là mạo hiểm?
Trong quá trình kinh doanh không.
Thì cái này thì phải nhắc lại cái thời mà mình đang học năm thứ ba thôi.
Cái này là một cái mà thực sự đến thời điểm này mình nghĩ lại.
Mình đang còn rất là liều.
Đấy thì mình lên năm thứ ba thì khi mà vào công ty làm việc.
Thì công ty có khi mà xét thấy công ty là.
Sẽ thấy mình là có chút năng lực.
Thì công ty vẫn đặt vấn đề là.
Mình cổ phần góp.
Vào 50 triệu.
Đấy, thì lúc đó thì suy nghĩ sinh viên tiền học cũng không có.
Nhà mình không có điều kiện mà.
Chả có gì cả.
Thì mình có xin nghỉ mái 50 triệu.
Thì đó là số tiền rất là lớn đối với mình ngày xưa rồi.
Lên kế hoạch mình về nhà.
Đấy, mình gặp bố, gặp mẹ.
Mình trao đổi cụ thể.
Dạ, nhờ bố mẹ hỗ trợ thêm.
Đấy thì nhà mình ngày xưa thì có hai sổ đỏ thôi.
Có một đám.
Với một đám bên cạnh là nhà mua thêm.
Là hai đám.
Với thêm nữa là thì bố mẹ bảo là bây giờ hiện tại nhà mình có hai đám thôi.
Hai nắm đất.
Sẽ xử lý như thế nào?
Thì đấy thì bố mẹ thì cũng rất là ủng hộ con thôi.
Mình cũng rất là may mắn bởi khi mà có bố mẹ là.
Hỗ trợ mình cực kỳ tuyệt, gọi là dạng như là.
Tin tưởng một cách rất là tuyệt đối.
Đấy thì tạo điều kiện cho con.
Ngoài ra thì khi mà nói chuyện này với gia đình ấy.
Thì có bà ngoại mình.
Đấy thì cũng hỗ trợ.
Thôi cháu cứ cầm đi, đấy, sổ đỏ rồi.
Bác nhà mình, bác Hương.
Đấy thì cũng hỗ trợ.
Mình cũng cầm cả.
Thì hiện tại là mình.
Mình tham vấn gia đình và lúc đó mình học.
Thì cả gia đình xúm lại với mình.
Hãy hỗ trợ mình và tin tưởng mình.
Và rất là hy vọng là mình.
Sẽ làm một cái gì đó cho sau này.
Đấy, và hỗ trợ mình hết cỡ.
Sau đó mình cầm bốn quyển sổ đỏ.
Khi đó mới là tầm 20 tuổi.
Quyết định khởi nghiệp sau một thời gian thử thách.
Trong môi trường kinh doanh khắt khe.
Bùi Tiến Thành.
Đã dấn.
Thân vào tự kinh doanh.
Với hai bàn tay trắng.
Với kiến thức trong nhà trường.
Cũng như sự nỗ lực thực tế ngoài thương trường.
Một thời gian.
Thành luôn thận trọng đi những bước đi vững chắc.
Bởi lẽ vì hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Đồng vốn phải vay mượn.
Cầm cố sổ đỏ của gia đình.
Những ngày đầu đầy ắp khó khăn ấy.
Sớm đi qua.
Nhưng nỗi lo về sự tồn tại.
Và phát triển doanh nghiệp luôn thôi thúc.
Không ngừng trong tâm trí chàng trai trẻ.
Bùi Tiến Thành.
Tùng cùng với Thành.
Học cùng lớp với nhau.
Cũng là ngồi cùng bàn với nhau, cùng tổ với nhau.
Trong quá trình ngay từ khi còn ngồi ghế nhà trường.
Thành luôn tỏ ra mình là một người.
Có năng nổ nhiệt huyết.
Trong cái công tác đoàn đội.
Và thể hiện là một người có tố chất lãnh đạo.
Bạn đã giữ các chức vụ của.
Bí thư của lớp.
Bí thư Liên chi đoàn khoa.
Cũng như là trong ban thư ký Hội Sinh viên Việt Nam.
Điều đó đã tạo nên.
Những cái công việc giúp ích cho Thành sau này.
Khi bước ra ngoài thị trường để kinh doanh.
Có thể nói rằng là Bùi Tiến Thành.
Là một trong những sinh viên mà.
Có cái sự nỗ lực rất lớn trong cái quá trình học tập.
Em cũng có cái điều kiện đi học rất khó khăn.
Nhưng trong quá trình học tập ở trường.
Em luôn luôn cố gắng vươn lên.
Tham gia các hoạt động phong trào đoàn hội của nhà trường.
Để từng bước khẳng định mình.
Sau khi ra trường.
Thành cũng đã tham gia vào các hoạt động kinh doanh.
Của tỉnh nhà.
Và trong quá trình hoạt động kinh doanh.
Từ khi đi làm thuê cho đến khi thành lập doanh nghiệp.
Cứ mỗi một lần mà có cái sự trăn trở.
Thì Thành Thành luôn nghĩ đến.
Đầu tiên là nghĩ đến việc hỏi trao về.
Quay về trao đổi với nhà trường.
Chúng tôi không chỉ đối với riêng Thành.
Chúng tôi cũng luôn luôn sẵn sàng để hỗ trợ với các em.
Nhà trường và khoa nói riêng.
Thì có hẳn cái bộ phận các thầy các cô.
Luôn luôn hỗ trợ cho cái quá trình phát triển.
của các em trong quá trình khởi nghiệp
Cũng như là lập nghiệp riêng của từng bản thân.
Với tinh thần ham học hỏi.
Ý thức được tầm quan trọng.
Của kiến thức lý luận trên nhà trường.
Do đó, mỗi bước đi trong quá trình kinh doanh.
Thành luôn xin ý kiến.
Các thầy cô trên giảng đường.
Và được các thầy hết sức giúp đỡ.
Đây cũng là quan điểm kinh doanh khởi nghiệp.
Từng bước chắc chắn.
Với phong cách làm việc.
Rất là nhanh nhẹn.
Và bạn ấy có rất là nhiều các tố chất.
Mình nghĩ rằng với tất cả các tố chất đó.
Thành có thể là phát triển được hơn nữa.
Chứ không đơn giản.
Là như hiện tại.
Bởi vì mặc dù.
Công ty Tiến Thành Thảo.
Thành lập ra mới được có hơn 4 năm thôi.
Nhưng mức độ phát triển.
Thực sự là ở thị trường Thanh Hóa này.
Nhưng mà nói chung thì.
Cái tốc độ phát triển nó rất là cao.
Đến thời điểm bây giờ Thành cũng đã đạt được.
Thành quả rất là tốt.
Và theo đánh giá chung.
Việc phân phối gọi là distribution.
Tại các địa phương.
Đây là một doanh nghiệp rất lớn.
Rất là cứng cỏi.
Mặc dù nhỏ còn non trẻ.
Trên gọi là trên chiến trường kinh doanh.
Cá nhân Thành cũng là một nhân tố mới.
Dù rất trẻ nhưng mà.
Có một cách làm việc khoa học.
Đặc biệt là mình thấy có cái sự đam mê.
Trong gốc cái công việc kinh doanh.
Luôn có những cái sáng tạo.
Để cùng hoàn thành mục tiêu.
Với ý thức rằng.
Mình cần phải tạo dựng một môi trường kinh doanh tốt.
Tạo niềm tin cho khách hàng.
Nhưng trước hết.
Thành phải xây dựng đội ngũ nhân viên công ty.
Tin tưởng và đam mê công việc.
Anh luôn quan tâm.
Giúp đỡ và hướng dẫn nhân viên.
Đồng thời truyền cho họ lửa đam mê kinh doanh.
Trên hết là tính chịu khó và niềm tin.
Cho khách hàng.
Với suy nghĩ và hành động ấy.
Thành đã thu hút được nhiều thanh niên về với công ty.
Tạo việc làm.
Và thu nhập cho hàng trăm lao động địa phương.
Anh Thành gọi như là một người thanh niên trẻ.
Anh ấy gọi như là.
Nhiệt huyết công việc.
Anh ấy trong kinh doanh.
Anh rất chi là người có sáng tạo.
Dòng sông Chu.
Gắn với nhiều kỷ niệm tuổi thơ.
Với cậu bé Thành ngày nào.
Giờ vẫn hiền hòa chảy nhẹ nhàng.
Luôn khắc sâu vào tâm khảm.
Gợi nhớ những kỷ niệm lam lũ.
Một thời đã nuôi dưỡng anh.
Có thêm nghị lực và.
Tình yêu gia đình.
Như hiện nay thấy cháu nó trưởng thành.
Thì cũng mừng cho cháu.
Rồi bố mẹ ăn cùng mình cũng mừng cho cả bố mẹ.
Được có đứa con.
Đứa con nên người.
Từ năm lớp 5, lớp 4, lớp 5, lớp 6.
Thì là em đã có một cái bản lĩnh.
Tức là đi gói kẹo này.
Rồi đi bóc long nhãn này.
Rồi các nhà đấy.
Ngày kiếm thêm rồi nuôi cá cảnh.
Kiếm thêm đồng để mà mua sách vở.
Rồi mua thêm, tức là tăng thu nhập thêm.
Để mà đỡ cho bố mẹ từ lúc bé.
Lúc bé là làm thế thôi.
Khoảng 15, 16 tuổi là thành là như người lớn rồi.
Tức là cái bản chất bản lĩnh là như thế.
Là phụ giúp cho cha mẹ.
Tức là lúc thì cũng ra ruộng.
Gánh lúa cũng là thế nọ thế kia.
Nhà phát triển tình hình nông nghiệp mà.
Đi lên từ cây lúa.
Hạnh phúc của Bùi Tiến Thành.
Sau những ngày bận rộn.
Là được ở bên gia đình bé nhỏ của mình.
Bên tiếng cười con trẻ.
Như thêm nguồn động lực.
Để anh quyết tâm hơn.
Đưa công ty ngày một.
Phát triển.
Tạo thêm việc làm, thu nhập cho nhiều người.
Chặng đường phía trước còn dài.
Nhưng với Thành.
Mỗi bước đi là một trải nghiệm.
Thêm trưởng thành.
Lửa khởi nghiệp luôn cháy rực trong anh.
Một thanh niên nghèo vượt khó.